Thực hiện quyết định số 15 năm 2020 của Thủ tướng Chính phủ về việc thực hiện các chính sách hỗ trợ người dân gặp khó khăn do đại dịch COVID-19.
Bộ Lao động Thương binh và Xã hội vừa thành lập Ban chỉ đạo thực hiện hỗ trợ người dân gặp khó khăn do đại dịch COVID-19.
Trong đó có việc thành lập đường dây nóng về gói hỗ trợ 62.000 tỷ đồng.
Đường dây nóng qua tổng đài 111 tiếp nhận giải đáp những vấn đề vướng mắc khi thực hiện chính sách hỗ trợ các đối tượng.
Trong quyết định số 15 năm 2020 của Thủ tướng.
Tổng đài 111 chính thức bắt đầu tiếp nhận thông tin hỏi đáp chính sách về việc chi trả gói hỗ trợ 62.000 tỷ đồng.
từ ngày một tháng năm năm hai nghìn hai
Bên cạnh đó, Bộ Lao động Thương binh và Xã hội cũng công bố các số điện thoại tiếp nhận phản ánh kiến nghị của người dân, bao gồm 09.
bao gồm chín trăm mười ba bốn mươi chín năm trăm sáu mươi bảy chín trăm bảy mươi bảy chín trăm bảy mươi sáu sáu trăm tám mươi sáu và chín trăm mười ba ba trăm bảy mươi tám tám trăm mười sáu